Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục rét đậm rét hại.
Cứu được 11 người trên tàu hàng bị chìm ở vùng biển Phú Quý.
Không lùi thời hạn lắp camera trên xe khách.
Trong phần tin quốc tế, châu Âu vượt mốc 500.000 ca tử vong vì COVID-19.
Nhật Bản đối mặt với mùa đông khắc nghiệt.
Thưa quý vị, sáng nay không khí lạnh đã tăng cường xuống Bắc Bộ, nền nhiệt khu vực ở mức thấp, rét đậm, rét hại duy trì.
Trong hôm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ngày và đêm nay, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to. Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 13 độ C.
Vùng núi chỉ từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Đợt rét đậm rét hại này có khả năng kéo dài đến ngày 20 tháng 12.
So với các địa phương khác, Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là huyện vùng cao có thời tiết rất khắc nghiệt.
Đặc biệt vào mùa đông, Sinh Hồ thường có nhiệt độ dưới 10 độ C.
Nên việc giữ ấm và bảo đảm khẩu phần.
Ăn cho học sinh đã trở thành nhiệm vụ rất quan trọng.
Vì vậy, ngành giáo dục Sinh Hồ đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để khắc phục những khó khăn.
Bảo đảm cho học sinh vẫn đến trường học và ăn ở bán trú trong thời tiết mà học sinh tỉnh miền xuôi phải nghỉ học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Huyện Sìn Hồ nằm ở độ cao 1.600 m so với mực nước biển.
Nên nơi đây càng trở nên lạnh giá và được ví như Sapa thứ hai.
Chính vì vậy, công tác phòng chống rét cho học sinh.
Luôn là nhiệm vụ quan trọng của các trường học trên địa bàn khi mùa đông đến.
Với trường tiểu học Tủa Xín Trải, ngôi trường còn 7 điểm bản chưa có đường xe máy vào.
Và phần lớn phòng học còn tạm bợ.
Thì việc giữ ấm cho học sinh chủ yếu là con em đồng bào dân tộc Mông nơi đây.
Đòi hỏi sự nỗ lực lớn của thầy cô giáo và các cấp chính quyền.
Vi. Khi đi ngủ có các thầy cô giáo họ đã trả ấm. Với một cái điều kiện khó khăn và xa xôi như thế này.
Thì rất là mong các cấp sẽ quan tâm có những cái chế độ chính sách về cái công tác nuôi dưỡng.
Chế độ chính sách về các em nó tăng hơn để đảm bảo tốt hơn về cái cuộc sống hiện tại.
Cũng như là cái nhu cầu phát triển và cái nhu cầu phát triển của xã hội hiện nay.
Năm học 2020-2021, huyện vùng cao Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu có 65 trường.
Với hơn 24.000 học sinh ở các cấp học.
Để chống chọi với thời tiết thường dưới 10 độ C.
Ngành giáo dục huyện vùng cao này đã chủ động thay đổi khung giờ học.
Giải quyết việc nghỉ học phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Chúng tôi cũng chỉ đạo các đơn vị trường cho học sinh ăn mặc thật là ấm.
Đối với cấp học mầm non thì vào mùa đông thì chúng tôi chỉ đạo 22 đơn vị trường mầm non trong toàn huyện.
Giữ ấm cho học sinh vào mùa đông, tuyên truyền đến các bậc phụ huynh.
Để khi các bậc phụ huynh mang con em đến trường gửi là phải đảm bảo về trang phục.
Và riêng về nước rửa tay thì là tuyệt đối là phải sử dụng toàn bộ bằng nước nóng.
Theo dự báo, thời tiết năm nay có những diễn biến phức tạp, thay đổi đột ngột.
Nhất là tại các huyện vùng cao của tỉnh Lai Châu.
Những phương án sẵn sàng phòng chống rét cho học sinh khi nhiệt độ giảm sâu.
Giữ gìn sức khỏe trong mùa đông lạnh giá.
Sẽ góp phần ổn định hoạt động dạy và học, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học.
Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều.
Của Bộ luật Lao động về điều kiện lao động và quan hệ lao động.
Trong đó quy định về chăm sóc sức khỏe đối với lao động nữ.
Khi khám sức khỏe định kỳ, lao động nữ được khám chuyên khoa phụ sản.
Theo danh mục khám chuyên khoa phụ sản do Bộ Y tế ban hành.
Khuyến khích người sử dụng lao động tạo điều kiện cho lao động nữ mang thai.
Được nghỉ đi khám thai nhiều hơn quy định tại Điều 32 Luật Bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra, nghị định cũng quy định lao động nữ trong thời gian nuôi con dưới 12 tháng tuổi.
Có quyền được nghỉ mỗi ngày 60 phút trong thời gian làm việc để cho con bú, vắt sữa và nghỉ ngơi.
Thời gian nghỉ vẫn được hưởng đủ tiền lương theo hợp đồng lao động.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2020.
Cuối năm nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Bộ Y tế vừa gửi yêu cầu đến các địa phương cần tăng cường siết chặt việc phòng dịch.
Tăng cường kiểm tra giám sát, nhất là đối với các đơn vị vận chuyển hành khách.
Các khu vực vui chơi giải trí, tuyệt đối không được chủ quan lơ là để xảy ra sơ suất.
Gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ đây cho đến Tết Nguyên đán thì các khu vực vận chuyển hành khách như sân bay, nhà ga, bến xe.
Sẽ có lượng khách tăng dần lên vì nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Các địa phương cần bảo đảm công tác phòng dịch, thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Thực hiện đúng quy tắc an toàn phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Phun thuốc khử trùng trong khu vực nhà ga sẽ.
Phải làm một cách nó thường xuyên hơn, làm tốt hơn nữa cái công tác vệ sinh môi trường khu vực nhà ga.
Hành khách cho rằng đi xe khách vẫn còn một số người chưa chấp hành quy định phòng dịch.
Chính vì thế, công tác kiểm tra, giám sát của đơn vị cũng cần được sát sao hơn.
Nhất là vào dịp cuối năm.
Bên cạnh đó, những khu vực vui chơi giải trí cũng sẽ là địa điểm dự báo.
Lượng người tăng lên.
Nên không được chủ quan, lơ là. Chính cái lúc này là chúng ta còn có thời gian để mà chuẩn bị, để mà ứng phó trước khi nó xảy ra rồi.
Sẽ không thể ứng phó được nữa. Thì chính vì vậy mà đây là cái thời gian rất tốt để làm tốt công tác kiểm tra giám sát và đặc biệt là đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền người dân. Kiểm tra giám sát là việc của cơ quan chức năng.
Nhưng người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng dịch.
Vì phòng dịch là để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cộng đồng.
Cục Hàng không Việt Nam vừa hoàn tất dự thảo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống.
Cảng hàng không, sân bay toàn quốc giai đoạn đến năm 2030 và định hướng đến năm hai nghìn năm mươi.
Giai đoạn 2020-2030, nhiều sân bay dự kiến được đầu tư mới như Long Thành, Quảng Trị, Phan Thiết, Sapa.
Một số sân bay được mở rộng tăng công suất như Tân Sơn Nhất, Nội Bài, Đà Nẵng, Cam Ranh.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất đầu tư thêm các sân bay mới như Lai Châu.
Nà Sản, Sơn La, Cao Bằng, sân bay thứ hai Hà Nội và mở rộng nhiều sân bay địa phương khác.
để nâng công suất lên từ 2 đến 3 lần so với hiện nay.
Tổng chi phí đầu tư xây dựng sân bay toàn quốc giai đoạn 2020-2030 ước tính 365.100 tỷ đồng.
Nguồn vốn thực hiện các dự án được huy động các nguồn lực khác nhau như vốn vay ODA.
Nguồn vốn ngân sách nhà nước, vốn vay thương mại, vốn xã hội hóa theo hình thức PPP.
Định vị thương hiệu du lịch văn hóa Việt Nam dựa trên giá trị văn hóa đặc sắc Việt Nam.
Tập trung vào giá trị di sản và giá trị văn hóa ẩm thực, qua đó hình thành hệ thống điểm đến.
Sản phẩm du lịch đặc trưng có chất lượng và giá trị cao và được thị trường đón nhận tích cực.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thương hiệu quốc gia về du lịch văn hóa.
Vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phê duyệt.
Đề án cũng đặt mục tiêu du lịch văn hóa chiếm 20 25% trong tổng số khoảng 130 tỷ đô la Mỹ tổng thu từ khách du lịch.
Xây dựng thương hiệu du lịch văn hóa tập trung vào một số nhiệm vụ chính.
Quảng bá thương hiệu du lịch văn hóa, hỗ trợ phát triển sản phẩm du lịch di sản, du lịch ẩm thực.
Chính sách khuyến khích du lịch di sản, du lịch ẩm thực.
Nhằm đẩy mạnh hợp tác du lịch sau dịch bệnh COVID-19, sáng nay 18 tháng.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã ký biên bản hợp tác.
Với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng và Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng giai đoạn hai nghìn.
Tính đến cuối năm 2019, Đà Nẵng có tổng cộng 10 đường bay nội địa đến thành phố với tần suất 640 chuyến một tuần.
Và có tổng cộng 35 đường bay quốc tế với tần suất 496 chuyến một tuần, tăng 10 đường bay so với năm 2017.
theo các nội dung thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Giữa các bên như hợp tác đầu tư phòng chống dịch bệnh, một số chính sách hỗ trợ các đối tác ảnh hưởng COVID-19.
Giảm giá tất cả các dịch vụ hàng không từ 20 đến 50% phí, gia hạn thanh toán cho các hãng hàng không lên đến 3 kỳ thanh toán.
Miễn phí thuê các quầy hàng kinh doanh trong giai đoạn bùng phát dịch.
Kỳ vọng sẽ tiếp tục thúc đẩy liên kết du lịch hàng không, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội Đà Nẵng và khu vực miền Trung.
Với người trồng hoa, vụ hoa Tết có lẽ là vụ quan trọng nhất trong năm, bởi thế mà công.
Vốn liếng đầu tư cho vụ hoa này bao giờ cũng là lớn nhất.
Những ngày này cùng với các địa phương khác trên cả nước.
Người trồng đào ở phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đang bận bịu với công việc chăm sóc vườn đào của gia đình mình.
Đây là vườn đào của gia đình ông Nguyễn Văn Hiệp.
Một trong những vườn đào có số lượng lớn nhất ở phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Với hơn 1.000 gốc đào các loại như đào bích, đào phai, đào thất thốn.
Hơn cả tuần nay, ngoài các thành viên trong gia đình.
Ông phải thuê gần chục công nhân để giúp vợ chồng ông chăm sóc cho vườn đào.
Tiền công mỗi lao động dao động từ 250 đến 300 nghìn đồng một ngày. Nói chung là về thời tiết cứ rét như này thì cũng chưa biết được, mà nó rét nhiều quá thì cũng không được, mà nó nắng sớm.
nó cũng thấm bông cái nụ nó cũng dày mà nó to nụ hơn
Cũng giống như gia đình ông Hiệp, hàng trăm gia đình khác ở phường Nhật Tân.
Cũng đang tất bật cho việc chăm chút vườn đào của nhà mình.
Để kịp mang ra thị trường Tết Nguyên đán những cành đào đẹp mắt.
Cùng với người trồng đào ở Nhật Tân.
Các nhà vườn ở phường Tứ Liên, quận Tây Hồ cũng đang tất bật chăm chút cho vườn quất nhà mình.
Năm nay thời điểm quất ra hoa gặp thời tiết nắng nóng.
Khiến chất lượng cây không đẹp bằng năm ngoái.
Tuy nhiên, 300 gốc quất bình của gia đình ông Minh.
Cũng đã sẵn sàng để cung cấp ra thị trường Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Chưa đầy 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Những người nông dân tại các làng nghề trồng hoa, cây cảnh ở Hà Nội nói riêng.
Cũng như trong cả nước nói chung.
Đang tất bật chăm chút tỉ mỉ cho từng cây hoa chậu cảnh.
Với bao hy vọng về một vụ Tết thành công.
Tuy nhiên, năm nay ngoài lo lắng về thời tiết.
Những người nông dân còn lo lắng về tác động của dịch covid mười chín.
Sẽ làm giảm sức mua và giá cả so với những năm trước.
Thưa quý vị, thành phố.
Hội An là nơi trồng quất nổi tiếng của tỉnh Quảng Nam.
Mỗi năm địa phương này cung cấp cho thị trường Tết hơn 100.000 chậu quất cảnh.
Tuy nhiên năm nay là năm cực kỳ khó khăn đối với người dân.
Các địa phương trồng quất cảnh của thành phố Hội An.
Khi mà sản xuất kém hiệu quả, giá thành giảm sút hơn một nửa.
So với những năm trước đây và bài toán đầu ra là vấn đề nan giải hiện nay.
Vụ này, nhà vườn ông Nguyễn Hoan trồng hơn 2.000 chậu quất cảnh.
Trên diện tích gần 5.000 m hai.
Năm nay thời tiết không thuận lợi, mưa bão kéo dài.
Làm cho nhiều quất cảnh chết hoặc phát triển chậm, quả không đẹp.
Ông Hoan cho biết, vào thời điểm này những năm trước.
Thì hầu hết số chậu quất trong vườn đã được thương lái đến tận vườn chọn mua và đặt cọc.
Nhưng năm nay thì mới có hơn 20% chậu quất được thương lái đặt mua.
Xã Cẩm Hà là địa phương có số hộ trồng quất cảnh nhiều nhất thành phố Hội An.
Năm nay toàn xã có khoảng 500 hộ trồng quất cảnh trên diện tích hơn 200 ha.
Với hơn 50.000 chậu quất cảnh chủ yếu tập trung tại các thôn.
Trảng Kèo, Bầu Ốc, Bến Trễ.
Theo nhiều nhà vườn cho biết, hiện tại chỉ có 20% số chậu được thương lái đặt mua.
Nhưng giá bán cũng giảm gần 50% so với năm ngoái. Tình hình cây quất năm nay thì rất là khó khăn do cái bão lụt nó xảy ra làm cho cái trái nó không được đẹp như các năm. Và thứ hai là cái tình hình kinh tế do cái dịch.

năm nay toàn xã có khoảng năm trăm linh hộ trồng quất cảnh chủ yếu tập trung tại các thôn
Chỉ còn khoảng hơn 50 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Hy vọng trong thời gian này, các nhà vườn ở Hội An sẽ nhận được nhiều đơn đặt hàng mới.
Để giảm bớt khó khăn cho người trồng quất.
Tiếp nối chương trình.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 18 tháng 12.
Tàu cảnh sát biển CSB 6007 đã phát hiện và cứu vớt được 11 người.
Trong tổng số 15 thuyền viên trên tàu hàng Xin Hồng bị chìm ở vùng biển đảo Phú Quý.
Có 8 trên 11 thuyền viên người Trung Quốc, 3 trên 4 thuyền viên người Việt Nam.
Các thuyền viên được chăm sóc y tế, sức khỏe ổn định.
Cùng với đó, sau khi tàu SAR 413 của Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Đến hiện trường thì đã phát hiện và vớt được hai thi thể.
Chưa xác định có phải là thuyền viên tàu Sinh Hong hay không.
Hiện nay vùng biển đảo Phú Quý có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 5 mét, trời mây mù có mưa to, tầm nhìn hạn chế.
Tất cả tàu thuyền vận chuyển hàng hóa, hành khách tuyến Phan Thiết Phú Quý.
Đều dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Cũng trong sáng ngày 18 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Cũng đã có công văn hỏa tốc gửi các sở ngành, các đơn vị chức năng và huyện Phú Quý.
Về việc triển khai công tác cứu nạn, ứng phó sự cố tràn dầu tàu Sinh Hông tại vùng biển này.
Thưa quý vị, ngay sau khi báo Nhân dân và truyền hình Nhân dân phản ánh.
Tại dự án khu dân cư Tân Thịnh ở xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Do công ty LGG làm chủ đầu tư, dù chưa có giấy phép xây dựng.
Nhưng đã có gần 500 căn nhà biệt thự, nhà liền kề cơ bản đã hoàn thành.
Chủ đầu tư dự án đã có văn bản gửi cơ quan thường trú báo Nhân dân tại Đồng Nai.
Công ty LGG cho biết ngay sau khi cơ quan chức năng yêu cầu ngưng thi công.
Và ra quyết định xử phạt, doanh nghiệp đã chấp hành và đã nộp phạt vào kho bạc nhà nước.
Đồng thời, công ty đã bổ sung các thủ tục hồ sơ pháp lý theo yêu cầu.
Đại diện doanh nghiệp thừa nhận thông tin bài viết trên báo Nhân dân.
Về những sai phạm của doanh nghiệp tại dự án trên là hoàn toàn chính xác.
Doanh nghiệp xin ghi nhận và cho biết đang nỗ lực cùng cơ quan chức năng khắc phục hậu quả.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi và thông tin đến quý vị khán giả.
Những vấn đề có liên quan đến hoạt động của công ty LGG tại dự án nêu trên.
Và kết quả xử lý của cơ quan chức năng, trách nhiệm trong quản lý nhà nước của các đơn vị liên quan.
Liên quan đến clip xe đầu kéo lùi trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây vào chiều ngày hôm qua 17 tháng.
Đội 6 phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã mời tài xế vi phạm và doanh nghiệp tới làm việc.
Tài xế Phạm Xuân Trường, sinh năm 1981, quê Hà Nam, đã khai nhận vào lúc 6 giờ 50 phút ngày 16 tháng 12.
Đã điều khiển xe đầu kéo biển số 29C 74074 đi lùi trên cao tốc tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây.
đoạn qua km hai mươi ba một trăm linh
23 100. Hiện Cục Cảnh sát Giao thông đã.
Lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi của tài xế.
Theo Nghị định 100, với hành vi trên sẽ bị xử phạt từ 16 đến 18 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Trước những dư luận chung quanh việc lắp camera trên xe khách, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản liên quan.
Yêu cầu thực hiện theo đúng lộ trình quy định của Nghị định số 10 về kinh doanh và điều kiện.
Kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trên cơ sở quy định tại Nghị định số 10, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu việc xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ, kể cả người lái xe trở lên, xe container và xe đầu kéo.
Phải lắp camera bảo đảm ghi, lưu trữ hình ảnh trên xe, bao gồm cả lái xe và cửa lên xuống xe.
Trong quá trình xe tham gia giao thông thực hiện theo đúng lộ trình đã được quy định tại Nghị định số 10.
Năm 2020, bằng các biện pháp như là bổ sung gờ giảm tốc, biển báo, bổ sung vạch sơn.
Tăng cường hệ thống chiếu sáng, lắp đặt đèn tín hiệu giao thông.
Thành phố Hà Nội đã xử lý dứt điểm được.
Điểm trên tổng số 30 điểm đen về tai nạn giao thông.
Trong danh mục 30 điểm đen tai nạn giao thông, đáng chú ý có các điểm đen.
Khu vực từ gầm cầu vượt cho người đi bộ từ đường Võ Chí Công đến đường dẫn xuống đường An Dương Vương.
Quận Tây Hồ, km 6 + 300 Văn Điển Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Đoạn từ số nhà 675 đến số nhà 765A đường Nguyễn Văn Linh, quận Long Biên.
Hai điểm đen đang đề xuất lập dự án để xử lý trong năm 2021.
Gồm hầm đường bộ Kim Liên trên địa bàn.
Quận Đống Đa và Hai Bà Trưng, đoạn từ km 201 đến km 201 400 quốc lộ 1A huyện Thường Tín.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đối với các điểm đen còn lại thuộc dự án của các quận.
Huyện và các đơn vị chủ đầu tư khác đang được các đơn vị liên quan tập trung khắc phục.
Để xử lý rứt điểm trong thời gian tới.
Chỉ một trận mưa, con đường vào khu dân cư Phú Lễ, xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lại trở nên nhầy nhụa và xình lún, một thực trạng đã diễn ra nhiều tháng qua.
Nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý rứt điểm. Nguyên nhân là do đoàn xe chở cát xây dựng.
Dưới lòng sông Ba qua lại với mật độ quá lớn, dầm nát đường và khiến cho người dân bức xúc.
Cũng như ngăn cản không cho xe qua lại, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là lối đi cho cả ngôi làng, nhưng hơn 2 tháng qua, con đường này trở thành nỗi ám ảnh của người dân.
Vì luôn trong tình trạng nhầy nhụa bùn đất, việc đi lại của người dân hết sức khó khăn.
Nhất là đối với các em học sinh.
Trả y lại cho cũ cho dân thì các doanh nghiệp muốn làm.
Nếu không được thì các doanh nghiệp không được khai thác.
Đường vào thôn Phú Lễ dài khoảng 300 mét, nối với tuyến tránh quốc lộ 1 do người dân góp tiền làm cách đây 4 năm.
Thế nhưng những đoàn xe chở cát từ sông Ba chạy liên tục cả ngày đã làm cho con đường này càng xuống cấp.
Và qua mùa mưa năm nay lại càng trầm trọng hơn.
Tháng 10 vừa qua, Ủy ban nhân dân xã Hòa Thành đã hai lần làm việc với 4 doanh nghiệp vận chuyển cát qua lại con đường này.
Sau đó mỗi doanh nghiệp hỗ trợ 10 triệu đồng sửa đường cho dân.
Nhưng cũng chỉ được một thời gian ngắn, đường lại tiếp tục trong tình trạng như thế này.
Thậm chí đi lại càng khó khăn hơn.
Vấn đề đặt ra lúc này là các doanh nghiệp chở cát và chính quyền địa phương sẽ giải quyết việc này như thế nào.
Tối qua 17 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình.
Gala vinh danh nữ doanh nhân tài sắc Việt Nam năm 2020 do Câu lạc bộ Doanh nhân Việt Nam.
Và công ty truyền thông VinaArt phối hợp tổ chức.
Các danh hiệu được tôn vinh trong đêm gala gồm Nữ hoàng doanh nhân tài sắc năm 2019.
Hoa Khôi Doanh nhân Tài năng năm 2020, Hoa Khôi Doanh nhân Thanh lịch năm 2020.
Hoa Khôi Doanh nhân Nhân ái năm 2020, Hoa Khôi Doanh nhân truyền cảm hứng năm 2020.
Nữ doanh nhân được vinh danh đều đạt tiêu chí có thành tích xuất sắc trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Có tài sắc và đóng góp tích cực xây dựng quê hương đất nước.
Tham gia nhiều chương trình từ thiện, xã hội.
Trong đêm gala, doanh nghiệp và các nữ doanh nhân đã trao tặng 2,5 tỷ đồng.
Cho người dân Hà Tĩnh bị ảnh hưởng trong đợt lũ lụt vừa qua.
Trao tặng 50 triệu đồng cho quỹ hỗ trợ các thân nhân gia đình liệt sĩ tp hcm.
Chiều qua 17 tháng 12, tạp chí Forbes Việt Nam tổ chức hội nghị xây dựng thương hiệu thời kỳ COVID-19.
Đồng thời thực hiện lễ vinh danh 50 thương hiệu Việt Nam dẫn đầu năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyên gia và lãnh đạo một số doanh nghiệp cập nhật xu hướng tiếp thị số.
Xây dựng thương hiệu trong và giai đoạn hậu Covid-19.
Tập đoàn Viettel chia sẻ cách thức doanh nghiệp sử dụng nền tảng số để xây dựng và phát triển thương hiệu.
Từ đó phát triển thương hiệu nhãn hàng dựa trên thương hiệu.
Đại diện Nielsen Việt Nam mang tới những thông tin chi tiết về đặc tính, thói quen tiêu dùng.
Và cách tiếp cận nhóm khách hàng mới Gen Z, nhóm nhân khẩu học kế tiếp.
Sau thế hệ Millennial và trước thế hệ Alpha.
Tại sự kiện này cũng diễn ra lễ vinh danh cho 50 doanh nghiệp có bề dày hoạt động trên 10 năm.
Và khẳng định tên tuổi của mình.
Sáng nay 18 tháng 12 tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, Công ty Cổ phần Giống bò sữa Mộc Châu, Mộc Châu Milk.
Đã chính thức giao dịch cổ phiếu trên thị trường Upcom.
Đây là sự kiện đánh dấu một cột mốc ý nghĩa cho thấy sự phát triển của Mộc Châu Milk.
Sau gần một năm trở thành thành viên của Vinamilk.
Mã chứng khoán của công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu.
Trên sàn Upcom.
Được cấp là MCM và khối lượng đăng ký 66,8 triệu cổ phiếu.
Với giá tham chiếu là 30 đồng một cổ phiếu.
Chỉ trong gần một năm với sự tham gia của Vinamilk.
Mộc Châu Milk đã ngày càng hoàn thiện với các mô hình tiên tiến về quản trị công ty.
Thực hành theo các thông lệ của Việt Nam và quốc tế.
Việc công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu niêm yết cổ phiếu trên sàn giao dịch Upcom hôm nay.
Nó khẳng định vị thế của Mộc Châu, thể hiện cái sự uy tín trên thương trường của Mộc Châu ngày hôm nay.
Nó đánh dấu cái sự phát triển sang một cái giai đoạn mới của Mộc Châu Milk.
Sự kiện cổ phiếu Mộc Châu Milk chính thức lên sàn giao dịch.
Cũng cho thấy sự quyết tâm và cam kết của Vinamilk trong việc phát triển Mộc Châu Milk.
Song hành cùng với Vinamilk theo phương châm công khai, minh bạch trong quá trình hoạt động.
Trong tương lai, Vinamilk cùng Mộc Châu Milk xây dựng chiến lược.
Để đưa Mộc Châu Sơn La thành thủ phủ bò sữa công nghệ cao của Việt Nam.
Sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng khai phá dữ liệu Viettel Data Mining Platform.
Nền tảng khai phá dữ liệu đầu tiên được phát triển bởi người Việt cho các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Viettel Data Mining Platform được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Với mục đích giúp chính quyền và doanh nghiệp ra quyết định thông qua việc thấu hiểu dữ liệu của chính mình.
Viettel Data Mining Platform cung cấp nền tảng để xây dựng các báo cáo quản trị doanh nghiệp theo thời gian thực.
Giúp tối ưu hóa thời gian và nguồn lực thay cho việc phải tổng hợp thông tin thủ công từ nhiều nguồn khác nhau.
Giúp tăng 30% năng suất của nhân viên trong việc trích xuất thông tin và làm báo cáo.
Nền tảng ứng dụng các công nghệ tiên tiến trên thế giới như là công nghệ xử lý dữ liệu lớn.
Công nghệ tổng hợp dữ liệu mạng xã hội để làm giàu dữ liệu cho doanh nghiệp.
Công nghệ xử lý ngôn ngữ tự nhiên tiếng Việt hay công nghệ khai phá dữ liệu.
Sáng ngày 18 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc.
Đã tổ chức hội nghị công bố kết quả nghiên cứu chuyên sâu tổng điều tra dân số và nhà ở năm.
Năm 2020, Tổng cục Thống kê đã thực hiện nghiên cứu phân tích chuyên sâu một số chủ đề dân số bao gồm.
Mức sinh, mất cân bằng giới tính khi sinh, di cư và đô thị hóa, già hóa dân số.
đồng thời dự báo dân số việt nam giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn sáu mươi chín
Những phát hiện chính từ nghiên cứu như mức sinh của Việt Nam đã giảm gần một nửa trong vòng 30 năm qua.
Mức cân bằng giới tính khi sinh đang ở mức rất cao, hay dự báo dân số Việt Nam đến năm 2069 là 116,9 triệu người.
Những phát hiện này nhằm tiếp tục cung cấp bằng chứng về thực trạng, xu hướng, các nhân tố ảnh hưởng tới dân số.
Và đề xuất những khuyến nghị nhằm đạt các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong phần tin quốc tế, châu Âu vượt mốc 500.000 ca.

Trong đó trên 1,66 triệu người đã tử vong vì đại dịch này.
Âu đã trở thành khu vực đầu tiên trên thế giới ghi nhận số ca tử vong vượt mốc 500.000 người.
Trong tổng số hơn 23 triệu trường hợp mắc bệnh.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi đại dịch COVID-19 vẫn là Mỹ.
Với trên 17,5 triệu người mắc và hơn 316.900 trường hợp tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ đã ghi nhận thêm 163.000 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại tâm dịch COVID-19 lần thứ hai thế giới, Ấn Độ, tổng số ca nhiễm COVID-19 đã tiến sát mốc 10 triệu.
với 9,97 triệu trường hợp, bao gồm 144.800 người tử vong.
Ngày 17 tháng 12, Ấn Độ có thêm gần 26.700 ca mắc COVID-19 mới.
Trong 24 giờ qua, Brazil đã ghi nhận trên 67.700 người nhiễm COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc tại quốc gia này lên trên 7,1 triệu trường hợp.
Đến nay, hơn 184.800 bệnh nhân COVID-19 đã tử vong tại Brazil.
Thông tin Tổng thống Emmanuel Macron nhiễm COVID-19 đã thu hút sự quan tâm của người dân toàn nước Pháp.
Và chắc chắn thông tin này sẽ tác động không ít đến những quyết định của chính phủ Pháp.
cũng như là tâm trạng của xã hội

Nước Pháp sẽ áp dụng một số biện pháp trong những ngày tới đây để ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Nhất là trong mùa lễ hội cuối năm và đặc biệt là thông tin ngày 17 tháng 12.
Thêm một nguyên thủ quốc gia nữa nhiễm COVID-19 là Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Ông Macron đã được đưa vào cách ly y tế và điều trị.
Cho đến nay, chính phủ Pháp kiên quyết với lệnh cấm tất cả các hoạt động liên quan.
Và tạo nên sự tiếp xúc cộng đồng một cách rộng rãi.
Những lệnh cấm hiện tại đang được thực hiện như giới nghiêm từ 20 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Toàn bộ sân trượt tuyết sẽ bị cấm vào mùa Noel năm nay và có thể sẽ được mở cửa trở lại vào tháng 2 năm sau.
Điều này còn phụ thuộc vào tình hình dịch bệnh trong giai đoạn tới.
Tại thủ đô Tokyo, ngày mùa đông đến sớm hơn gần 2 tháng so với năm ngoái.
Khi mà lần đầu tiên thành phố này ghi nhận mức nhiệt dưới 0 độ C vào rạng sáng hôm qua 17 tháng 12.
Tháng 12 là thời điểm đầu đông tại Nhật Bản, tuy nhiên đã có tới 663 điểm quan trắc trên toàn quốc.
Ghi nhận nhiệt độ dưới 0 độ C.
Trong đó có 300 địa điểm có nhiệt độ thấp nhất kể từ đầu mùa đến nay.
Điều này dự báo cho một mùa đông khắc nghiệt sắp tới tại Nhật Bản.
Theo cơ quan khí tượng, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh cường độ cao.
Lượng tuyết rơi tại các địa phương từ đảo Hokkaido đến ven biển Nhật Bản gia tăng trong suốt 48 giờ qua.
Tại Fujiwara, thị trấn Minakami, tỉnh Gunma, tuyết rơi dày được ghi nhận là 202 cm vào lúc 7 giờ ngày 17 tháng 12.
Ngoài ra, nhiều địa phương khác như Niigata và Aomori có lượng tuyết rơi dày trên 150 cm.
Gấp 4 lần so với lượng tuyết rơi vào thời điểm này của các năm trước.
Cho đến nay, tại những vùng có tuyết rơi dày, Nhật Bản đã ghi nhận hàng chục vụ tai nạn.
Nhiều ô tô cũng như các hộ gia đình đang bị cô lập.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không nên ra ngoài nếu không có việc cần thiết.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF sẽ triệu tập hội nghị thường niên đặc biệt tại Singapore.
từ ngày mười ba đến ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
từ khi thành lập vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi một đây là lần thứ hai hội nghị này được tổ chức ngoài thụy sĩ
Là lần thứ hai hội nghị này được tổ chức ngoài Thụy Sĩ.
Là lần đầu tiên được tổ chức ở châu Á.
Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới thông báo Hội đồng Quản trị đã đưa ra một quyết định quan trọng.
Là sẽ rời hội nghị thường niên đặc biệt năm 2021 diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 5 sang Singapore.
Đây sẽ là sự kiện lãnh đạo toàn cầu đầu tiên đề cập đến vấn đề phục hồi trên toàn thế giới.
Sau đại dịch COVID-19, khi thông báo cho biết cuộc họp trực tiếp này sẽ là không gian.
Để các nhà lãnh đạo tập trung vào việc định hình giải pháp cho những thách thức cấp bách nhất của thế giới.
Vốn được tổ chức thường niên tại Davos, Thụy Sĩ, tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nên diễn đàn đã có sự thay đổi nhằm bảo vệ sức khỏe và sự an toàn cho các đại biểu và nước chủ nhà.
Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng trong tình hình hiện nay liên quan đến đại dịch COVID-19.
Singapore đã được quyết định là nơi tốt nhất để tổ chức hội nghị.
Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn.